Thực. Trong suốt thời gian diễn ra chiến dịch, Bộ đội Biên phòng Lai Châu sẽ phối hợp với các huyện đoàn và chính quyền địa phương các huyện xã biên giới tổ chức tặng 400 phần quà cho các gia đình diện hộ nghèo, gia đình chính sách, trao 30 suất học bổng cho các cháu học sinh thuộc chương trình Nâng bước em đến trường ở hai xã Trung Trải và Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn.
Đến các bản tổ chức tuyên truyền về tác hại của rượu bia, chất kích thích, hủ tục lạc hậu, vận động bà con tích cực tham gia bảo vệ trật tự, hỗ trợ người dân di rời chuồng trại xa khu vực dân cư, tổng dọn vệ sinh trục đường giao thông nội bản, cắt tóc miễn phí, trồng mới trên 100 cây xanh.
Các chiến sĩ đã đến từng nhà tuyên truyền, vận động chúng tôi ăn ở hợp vệ sinh, không chăn thả gia súc cạnh nhà và không nghe lời của kẻ xấu, bày cho bà con cách làm kinh tế, cách cấy lúa, trồng ngô.
Tôi rất cảm thấy vinh dự và tự hào phấn khởi khi được tham gia chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2019.
Thông qua chiến dịch, bản thân tôi cũng như là tất cả các đồng chí đoàn viên, đoàn cơ sở, tiểu đoàn huấn luyện cơ động được giao lưu học hỏi, được cống hiến một phần sức lực nhỏ bé của mình.
Vào trong công cuộc xóa đói giảm nghèo, với là một phần thứ nhất, thứ hai là được cải thiện môi trường trong xanh sạch đẹp, có một môi trường lành mạnh.
Đoàn Thanh niên Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu là đơn vị tiên phong ra quân tổ chức các hoạt động hè ở địa bàn biên giới còn nhiều khó khăn.
Các hoạt động được tổ chức trong chiến dịch đã đáp ứng nhu cầu nguyện vọng của thanh niên cũng như mong mỏi của bà con và các em học sinh.
Trong thời gian tới, để thực hiện tốt cái chiến dịch này.
Thì Đảng ủy.
Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh tiếp tục chỉ đạo đoàn thanh niên Bộ đội Biên phòng tỉnh thực hiện cùng với các nhà hảo tâm, các doanh nghiệp và phối hợp với các huyện đoàn.
Để chỉ đạo Đoàn Thanh niên Bộ đội Biên phòng tỉnh triển khai trên toàn bộ khu vực biên giới.
Phát huy vai trò xung kích tình nguyện của thanh niên, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu luôn tích cực tham gia phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, trật tự an toàn giao thông ở những địa bàn khó khăn, vùng sâu vùng xa.
Vùng biên giới, thể hiện lòng nhân ái, bản lĩnh chính trị, kỹ năng thực hành xã hội, có sức khỏe, đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Việt Nam là một nước nông nghiệp với gần 80% số dân sinh sống và làm việc ở các vùng nông thôn.
Tuy nhiên hiện nay các tác phẩm văn học về đề tài nông thôn ngày càng trở nên thưa vắng, ít được quan tâm.
Vừa qua, báo Nông thôn Ngày nay phối hợp với Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức lễ phát động cuộc thi viết truyện ngắn Làng Việt thời hội nhập.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa trong bối cảnh nền văn học nước ta đang thưa vắng các tác phẩm viết về người nông dân.
Về nhịp sống ở vùng nông thôn thời kỳ đầu thế kỷ 20 đang diễn ra nhiều đổi thay.
Chúng tôi muốn bằng cái cuộc thi này góp một cái tiếng nói nhỏ bé để mọi người, các bạn đọc cũng như là các nhà văn.
Các tác giả chuyên và không chuyên quan tâm hơn đến khu vực nông thôn, đến những gì mà đang diễn ra ở nông thôn.
Nông thôn là mảng đề tài lớn trong văn học Việt Nam, tuy nhiên, thời gian qua, mảng đề tài này ít được quan tâm một cách thỏa đáng.
Hiện nay những tác phẩm viết nông dân nông thôn thì vẫn là những tác phẩm sống mãi với thời gian này.
Nhưng mà dẫu sao đấy vẫn là cái nông thôn đã cũ rồi, cái nông thôn của những năm trước đây.
Cái nông thôn của những năm chiến tranh, hoặc là cái nông thôn của khi mà chúng ta vừa mới thống nhất đất nước.
Còn cái nông thôn bây giờ.
Cái nông thôn của thời hội nhập, của thời 4.0, cái nông thôn mà hiện nay nó khác rất nhiều.
Những người nông dân hiện nay là họ có thể nói rằng là họ bang giao với toàn thế giới.
Chứ không phải chỉ có trong cái khu vực ở trong nước nữa.
Để tìm giải pháp cho vấn đề này, rất cần sự quan tâm của các hội nghề nghiệp.
Trước tiên là Hội Nhà văn và nhiều tổ chức xã hội.
Về phía các nhà văn cũng cần phải chủ động dấn thân ba cùng với nông dân.
Một nông thôn mới hôm nay trong chẳng chịt các vấn đề phức tạp.
Tác phẩm văn học đỉnh cao về đề tài này chỉ xuất hiện khi chính người cầm bút nhận thấy đây là một trách nhiệm tự thân.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc và Triều Tiên nỗ lực chống dịch tả lợn châu Phi.

CO2 vào năm 2030.

Thưa quý vị, trong bối cảnh nhiều nước châu Á đang điêu đứng vì dịch tả lợn châu Phi.
Các trang trại nuôi lợn của Hàn Quốc tại những khu vực giáp Triều Tiên đã dựng các hàng rào.
Sau khi Triều Tiên xác nhận bùng phát dịch bệnh này. Phía Bình Nhưỡng cũng đang nỗ lực khống chế dịch.
Hơn 230 trong số 347 trang trại tại khu vực biên giới giữa hai miền Triều Tiên.
Đã được dựng hàng rào để ngăn lợn nuôi tiếp xúc với lợn rừng.
Bộ Nông nghiệp Hàn Quốc cũng chỉ thị những trang trại còn lại khẩn trương.
Dựng hàng rào bảo vệ. Theo kế hoạch thì việc vệ sinh và tẩy trùng tại vùng biên giới.
Cũng sẽ sớm được thực hiện. Trong khi đó, giới chức Triều Tiên đã khuyến cáo tất cả các đơn vị.
Và hộ chăn nuôi tham gia nỗ lực ngăn chặn dịch tả lợn lây lan.
Viện Khoa học Nông nghiệp Triều Tiên cũng đang nghiên cứu phát triển thuốc phòng ngừa loại bệnh này.
Hiện Hàn Quốc đã tham vấn với Mỹ về hợp tác liên triều nhằm ngăn ngừa dịch và chờ phản hồi.
Từ phía Triều Tiên để tiến hành vận chuyển thiết bị phòng ngừa dịch bệnh và viện trợ lương thực.
Các nước trên thế giới đang nỗ lực cắt giảm khí thải nhà kính. Mới đây.
Chính phủ Phần Lan đã công bố chương trình hành động với mục tiêu loại bỏ hoàn toàn lượng khí thải CO2.
Vào năm 2035, hoàn thành trước 10 năm so với mục tiêu trước đây của quốc gia Bắc Âu này.
Mục tiêu này được chính phủ liên minh mới thành lập của Phần Lan đưa ra với một lộ trình nhiều.
Giai đoạn về chuyển đổi năng lượng và sản xuất trong tất cả các lĩnh vực. Đây là một trong những.
Dự án khử khí CO2 tham vọng nhất từng được đưa ra bởi một nước công nghiệp, đạt mức không phát thải vào năm hai.
35 và tiếp theo sẽ trở thành một quốc gia có khí thải âm. Phần Lan trước đó cũng đã lên kế.
Hoạch cấm sử dụng than từ năm 2029 và thúc đẩy các giải pháp thay thế cho việc đốt nhiên liệu.
Hóa thạch, nhất là vấn đề sưởi ấm bằng các biện pháp như sử dụng máy bơm nhiệt.
Tăng hiệu quả sử dụng năng lượng của các tòa nhà, tích trữ năng lượng nhiệt.
Tiêu hủy các sản phẩm tồn kho hoặc bị khách hàng trả lại thay vì bán hạ giá.
Đây là cách bảo vệ thương hiệu của các nhãn hàng xa xỉ, thế nhưng đó cũng là cách xử lý vô cùng lãng.
Phí là quê hương của nhiều nhãn hàng xa xỉ, chính phủ Pháp mới đây đã có quyết định sẽ thực thi các.
Biện pháp nghiêm túc để chấm dứt tình trạng gây lãng phí này. Theo đó, các công ty sẽ bị cấm tiêu.
Hủy những hàng hóa trừ thực phẩm mà phải tái sử dụng hoặc tái chế. Tuyên bố của Thủ tướng Pháp.
Philippe cũng cho biết quy định mới sẽ là một phần trong dự thảo luật kinh tế dự kiến sẽ được.
Nội các Pháp thảo luận trong tháng 7. Nếu được thông qua, lệnh cấm sẽ có hiệu lực từ năm 2021.
Đến năm 2023. Tình trạng tiêu hủy lãng phí các món hàng xa xỉ đã được các hãng thừa nhận. Đơn.
Cử như hãng thời trang Burberry của Anh đã gây xôn xao dư luận khi thừa nhận tiêu hủy số sản phẩm.
Trị giá 35,5 triệu đô la Mỹ mỗi năm. Còn tại Pháp, lượng sản phẩm tiêu dùng mới bị tiêu hủy.
Mỗi năm có trị giá hơn 730 triệu đô la Mỹ, gấp 5 lần giá trị sản phẩm tương tự được làm từ thiện.
Kỷ niệm 50 năm ngày tàu Apollo 11 đưa con người lần đầu tiên đặt chân lên mặt trăng.
Nhiều hoạt động ấn tượng đã được tổ chức.
Đây là bức tượng có kích cỡ thật mô phỏng phi hành gia Neil Armstrong trong bộ quần áo du hành.
Vũ trụ đã được khánh thành tại sân vận động quốc gia Washington thuộc khuôn viên trụ sở Quốc hội.
Mỹ. Ngoài bức tượng này sẽ còn 14 bức được đặt tại các sân vận động bóng chày trên khắp nước Mỹ.
Mỗi bức tượng sẽ có thiết bị tương tác để khán giả có thể quét bằng camera điện thoại.
Và theo dõi thông tin về con tàu Apollo 11.
Cách đây 50 năm, vào ngày 20 tháng 7 năm 1969, nhà du hành vũ trụ người Mỹ Neil Armstrong đã trở thành.
Người đầu tiên đặt chân lên mặt trăng cùng với đồng nghiệp Buzz Aldrin.
Trong khi nhà du hành Michael Collins ngồi trong tàu vũ trụ Apollo 11.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự buổi sáng của truyền hình Nhân dân.